Công nghệ tài chính fintech được nhận định là xu hướng phát triển tất yếu.
Nhưng cũng là thách thức của ngành ngân hàng.
Vì thế, tại hội thảo quốc tế thường niên bàn về cơ hội thách thức giữa ngành ngân hàng và fintech.
Các chuyên gia đã cho rằng cần có định hướng, phương pháp để ngân hàng và fintech hợp tác thuận lợi, hiệu quả.
Hiện nay trên thế giới có trên 50% các nghiệp vụ thanh toán được tiến hành bằng giao dịch điện tử.
Khoảng trên 70% người trong độ tuổi lao động dùng các mạng xã hội.
Tức là trên 1 tỷ người dân trên thế giới đã dùng các mạng xã hội để tương tác.
Và có trên 80% các hộ gia đình sử dụng internet.
Đặc biệt có hơn 90% giới trẻ sử dụng email và các mạng xã hội.
Việt Nam là thị trường mới nổi, trên 50% người dân đã kết nối với mạng xã hội.
Sự phát triển kinh tế tại Việt Nam theo nhân khẩu học thì đã đi xa hơn các quốc gia khác.
Tôi đã tìm hiểu rất nhiều về các ngân hàng ở Việt Nam.
Thì một số cho rằng đây là mối đe dọa, còn một số lại cho rằng đây là cơ hội.
Và họ biết rằng nếu như họ tạo ra được một mối quan hệ mà cả hai bên đều có lợi.
Thì chúng tôi tin rằng fintech hay là các start up sẽ có lợi cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Cách đây vài tháng thì chúng tôi bắt đầu chương trình thử nghiệm.
Đầu tiên, chúng tôi nhận định rằng Digital Bank phải có bốn chức năng.
Thứ nhất là tiếp.
Cận được khách hàng.
Thứ hai là xây dựng được mối quan hệ với rất nhiều khách hàng không có kết nối nhiều với trụ sở ngân hàng.
Khi mà không có sự tiếp cận mặt đối mặt thì đây là mô hình hoàn toàn mới so với mô hình truyền thống.
Thay vì chúng tôi có một cửa kính ngăn cách giữa khách hàng và ngân hàng.
Thì đây là mô hình công nghệ cao cho phép chúng tôi tiếp cận khách hàng gần gũi hơn.
Và tiến hành những giao dịch phức tạp hơn.
Theo Ngân hàng Nhà nước, hết tháng 6 năm 2017.
Có 25 tổ chức không phải là ngân hàng.
Đã được Ngân hàng Nhà nước cấp giấy phép hoạt động cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán. Đấy là con số tôi cũng có thể nói là như thế. Để thấy rằng nếu chúng ta không thay đổi sản phẩm dịch vụ, chúng ta đi theo lối mòn như anh Hiếu nói thì chúng ta sẽ không có thể thành lập, thì chúng ta không có thể sống được, không có thể có lợi nhuận được.
Các chuyên gia cho rằng những ngân hàng truyền thống cần phải chấp nhận một cuộc chơi mang tính đột phá.
Mặc dù có thể suy giảm lợi nhuận ngắn hạn.
nhưng sẽ tạo ra một lợi nhuận ngắn hạn
Một lợi thế cạnh tranh dài hạn và bảo đảm vị trí của ngân hàng trong bối cảnh cạnh tranh ngày càng gay gắt.
Việc nắm bắt tác động của fintech sẽ là tiền đề quan trọng giúp các nhà hoạch định chính sách.
Các nhà lãnh đạo trong lĩnh vực ngân hàng và fintech.
Kiến tạo nên một thị trường tài chính phát triển lành mạnh, an toàn và hiệu quả trong tương lai.
Chúng tôi tập trung vào cái việc là xây dựng một cái không gian.
Mà ở đó thì các startup có thể đến đấy để làm việc và trao đổi.
Và cũng thông qua cái việc trao đổi đó thì đó là nơi mà xuất hiện những cái ý tưởng.
Chúng ta có thể cùng hợp tác được với nhau, giữa các startup với nhau, giữa các startup với lại VPBank.
Và đấy nó cũng như là một cái minh chứng cũng như là một cái điểm để mà liên tục thúc đẩy cái sự đổi mới ở trong ngân hàng.
Như vậy, để thúc đẩy công nghệ tài chính, cần cân bằng vấn đề sáng tạo và bảo mật trong hoạt động.
Giữa ngân hàng và fintech.
Sự kết hợp này là xu hướng tất yếu và trong bức tranh ngày càng phức tạp của lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Mỗi bên đều cần nhau để tạo ra sản phẩm dịch vụ đột phá.
Theo kịp xu hướng và bắt kịp nhu cầu ngày càng thay đổi của khách hàng.